Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vào hồi 16 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước dâng cao hơn 1 mét, các lực lượng chức năng đã mau chóng có mặt để hỗ trợ đưa đồ đạc lên cao và vận động người dân đến nơi sơ tán.
Hiện đã có 25 hộ với gần 100 nhân khẩu được di rời.
Lực lượng y tế cũng đã lấy mẫu xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 toàn bộ người dân ở nơi sơ tán để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Võ Thành Phúc 52 tuổi và Trần Vũ Hàn Minh Nhật 35 tuổi.
Về tội giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác theo Điều 339 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó tại khu vực cầu Kinh, phường 27, quận Bình Thạnh, lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng mặc quân phục gắn quân hàm đại úy.
Chạy xe gắn máy lưu thông qua chốt kiểm soát phòng chống dịch, không xuất trình được giấy tờ hợp lệ, trên xe có mang theo nhiều ống nhựa có chứa bột.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Trần Vũ Hàn Minh Nhật sinh năm 1987, trú tại quận 4 tp Hồ Chí Minh khai nhận được Võ Thành Phúc cấp cho một bộ quân phục cấp bậc đại úy.
Nhằm lưu thông qua các chốt kiểm soát, vận chuyển thuốc kháng thể LV 119 cho các bệnh nhân F.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành làm việc với Võ Thành Phúc sinh năm 1969, trú tại quận 7, tp Hcm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phúc luôn tự nhận mình là trung tướng quân đội, hiện công tác tại Cục Trinh sát đặc biệt.
Phụ trách về sinh học và tỏ thái độ không hợp tác với lực lượng chức năng.
Sau quá trình đấu tranh, đối tượng khai nhận là giám đốc công ty xuất nhập khẩu đầu tư và chăn nuôi Đồng Xoài, không phải sĩ quan quân đội.
Nhiều tăng vật liên quan tại nhà của đối tượng cũng đã bị thu giữ.
Còn tại Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh đã lập hồ sơ xử phạt hành chính.
Đối với một cá nhân 24 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai vì đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về thuốc chữa trị COVID-19 trên mạng xã hội.
Cá nhân trên đã đăng tải thông tin trên Facebook và Zalo với nội dung về xuyên tâm liên, bài thuốc quý trong điều trị COVID-19.
Làm việc với cơ quan chức năng, cá nhân này đã thừa nhận hành vi đăng tải những thông tin trên là sai sự thật.
Với hành vi này, lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng theo điểm A khoản 1 điều 1.
Nghị định số 15 ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Hàng chục thanh niên vi phạm quy định phòng chống dịch và sử dụng bóng cười tại quán cà phê Mimosa.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ phát hiện.
Trong đó có nhiều đối tượng dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra quán cà phê Mimosa địa chỉ tổ 17, tổ 17B, khu Hà Liễu, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì.
Do anh Trần Quang Trụ sinh năm 1966 làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện 21 khách cùng 6 nhân viên không chấp hành các quy định về phòng chống dịch COVID-19 và có hành vi sử dụng.
Khí N2O hay còn gọi là bóng cười. Qua xét nghiệm, 9 đối tượng dương tính với ma túy. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 33 bình khí N2O và gần 200 vỏ bóng bay các loại.
Trong đó có 73 vỏ đã qua sử dụng.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên.